Tại Hà Nội, Trung tâm Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám đã tổ chức khai mạc Hội chữ Xuân Mậu Tuất 2000.
Tại khu vực Hồ Văn, di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Hội chữ xuân năm nay tái hiện không gian giáo dục xưa với sản phẩm truyền thống đa dạng.
Phong phú từ giấy gió, tơ lụa, sơn mài, mây che đan nghệ thuật, gốm xứ, hoa, cây cảnh, mầm ngũ quả ngày Tết.
Bên cạnh đó còn có nhiều trò chơi dân gian, chương trình nghệ thuật biểu diễn ca trù, quan họ, hát trèo, hát sẩm.
Chầu Văn và lễ hội hoa đăng thả đèn tại Hồ Văn, cầu chúc một năm mới an khang thịnh vượng.
Thông qua những hoạt động này, chúng tôi muốn truyền tải những cái giá trị truyền thống của người Việt Nam.
Cái Tết của người Việt Nam và thông qua đó để mong muốn kết nối con người Việt Nam.
Và hướng tới một năm Mậu Tuất 2018.
Vui tươi lành mạnh và một cái sự tôn vinh những giá trị truyền thống.
Hoạt động cho chữ, xin chữ tại hội chữ có sự tham dự của 63 ông đồ trong những túp lều riêng.
Đây đều là những thành viên của các câu lạc bộ thư pháp tại Hà Nội đã vượt qua kỳ khảo tuyển thẩm định.
Của Trung tâm Hoạt động Văn hóa, Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
2018. Chúng tôi là thực hiện đúng và chính với cái tình yêu của mình đối với lại con chữ của các cụ ngày xưa.
Của tiền nhân thì chúng tôi cũng muốn là mong muốn và cũng đồng cảm và đồng thời cũng muốn truyền cảm.
Những cái nét chữ và những ý nghĩa của nó đối với lại nhân dân.
Khi mà cho chữ thì cũng có sự trao đổi giữa ông đồ với lại người xin chữ.
Và cũng gần như là đồng cảm với nhau và cùng thực hiện cái mong muốn ý trong năm mới.
Tôi hôm nay là đầu xuân năm mới cũng là lần đầu tiên được khai trương và tôi cũng lần đầu tiên tôi ra đây.
Thì tôi muốn ra xin một chữ thuận để trong sang năm mới để có nó làm ăn cho thuận buồm xuôi gió.
Hôm nay tôi đến hội chợ xuân để xin chữ phúc.
Điều tôi mong muốn và tôi nghĩ rằng ở trong cuộc sống, điều quan trọng nhất là hạnh phúc.
Chính vì thế nên là hôm nay tôi đến hội chợ xuân này để xin chữ phúc.
hội chủ xuân mộ tuất hai nghìn mười tám diễn ra từ ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười tám
hội chủ xuân mộ tuất hai nghìn mười tám diễn ra từ ngày mười một tháng mười năm hai nghìn mười tám
Đến ngày 25 tháng 2, tức từ ngày 24 tháng Chạp năm Đinh Dậu.
Đến ngày mười tháng Giêng năm Mậu Tuất tại Hồ Văn thuộc di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Thời gian hoạt động từ 8 giờ đến 20 giờ hàng ngày, riêng đêm 30 Tết hoạt động đến 2 giờ sáng hôm sau.
Các ngày từ mùng 1 đến mùng 3 Tết hoạt động đến 22 giờ.